Mở đầu sẽ là thông tin liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19.
Vào sáng nay, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới trong cộng đồng tại Hà Nội.
Trong đó có một ca đi dự đám cưới ở Chí Linh, Hải Dương.
Và một ca liên quan đến gia đình 6 người mắc tại quận Nam Tử Liêm, Hà Nội.
Như vậy là đến nay Hà Nội đã ghi nhận bệnh nhân thứ 15 mắc covid mười chín.
Trong khi đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương.
Cũng thông báo có thêm một trường hợp dương tính với virus sars cov hai.
Là nữ sinh viên lớp sư phạm tiểu học trường Đại học Thủ Dầu Một.
Trường hợp này là con gái của bệnh nhân ở huyện Phú Giáo.
Có liên quan đến ổ dịch tại Hải Dương.
Và một thông tin khác, thưa quý vị.
Toàn bộ học sinh lớp 3E trường tiểu học Xuân Phương âm tính lần 1 với COVID-19.
Đây là thông tin từ CDC Hà Nội đưa ra vào tối ngày 31 tháng 1.
Sau khi xét nghiệm các trường hợp tại trường tiểu học Xuân Phương.
Quận Nam Từ Liêm, Hà Nội liên quan đến bệnh nhân covid mười chín.
Trước đó do có một học sinh ở lớp 3E trường tiểu học Xuân Phương.
Quận Nam Từ Liêm, Hà Nội có kết quả dương tính sars cov hai.
Nên toàn trường đã phải tiến hành lấy mẫu xét nghiệm và cách ly tại trường.
Em học sinh này là con của ca bệnh 1694, nam, 40 tuổi.
Có địa chỉ ở số 479 đường Phúc Diễn, tổ 1, phường Xuân Phương.
Quận Nam Từ Liêm, Hà Nội và là công nhân tại nhà máy Z một.
Cục Kỹ thuật Bộ Quốc phòng.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa bắt giữ nhóm đối tượng.
Có hành vi sử dụng mạng máy tính viễn thông để chiếm đoạt tài sản.
Nhóm này đã lừa đảo hàng trăm người dân trên toàn quốc.
Với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Năm đối tượng bị bắt quả tăng tại quán internet gồm Nguyễn Thế Trung, Châu Văn Mùi.
Nguyễn Khoa Đăng Quang, Nguyễn Thái Duy Anh và Nguyễn Nghĩa.
Cùng chú tại thị xã Hương Trà.
Để chiếm đoạt tài sản của nạn nhân, nhóm đối tượng này sử dụng Facebook ảo.
Vào các nhóm vay tiền trên Facebook giả mạo là công ty tài chính để đăng bài cho vay tiền.
Sau khi người có nhu cầu vay liên hệ cho các đối tượng qua ứng dụng Messenger.
Chúng yêu cầu bị hại cung cấp chứng minh thư nhân dân và sổ hộ khẩu, số điện thoại.
Lấy được thông tin, nhóm đối tượng này giả giọng miền Bắc gọi điện.
Và yêu cầu bị hại chuyển trước tiền để thực hiện các thủ tục cho vay.
Số tiền này chúng rút trực tiếp hoặc thông qua tài khoản của đại lý gameboom86com.
Để nhận tiền trong game rồi quy đổi thành tiền mặt.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an bắt giữ thêm mười đối tượng khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã lừa đảo hàng trăm người dân trên toàn quốc.
Với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hương Trà đã thu thập tài liệu xác định 13.
Bị hại ở nhiều tỉnh thành trên cả nước với tổng số tiền chiếm đoạt gần 250 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 6 đối tượng về tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Chủ mưu cầm đầu là Nguyễn Thị Huyền Trang, 33 tuổi, ở xã Tân Lãng, huyện Lương Tài.
Trước đó vào ngày 25 tháng 1 tại nhà Nguyễn Thị Huyền Trang, phòng cảnh sát hình sự.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh bắt quả tang Trang.
Đang sử dụng mạng Zalo để tổ chức đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề.
Cho năm đối tượng khác ở thành phố Bắc Ninh, huyện Gia Bình và huyện Lương Tài.
Căn cứ kết quả xổ số miền Bắc, các đối tượng sẽ tính toán thắng thua với tỷ lệ gấp 80 lần.
Bước đầu điều tra, cơ quan công an xác định chỉ trong ngày 25 tháng 1.
Tổng số tiền các đối tượng dùng để đánh bạc khoảng hơn 1 tỷ 200 triệu đồng.
Công an huyện Cư Mờ Ga tỉnh Đắk Lắc vừa bắt giữ một đối tượng sau khi uống rượu say.
Lái xe vi phạm còn có hành vi chém tổ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Cụ thể trước đó vào khoảng 14 h 30 phút ngày 31 tháng.
Một tổ công tác của đội cảnh sát giao thông công an huyện Cư Mờ Ga đang làm nhiệm vụ tuần tra.
Thì phát hiện một người đàn ông đang điều khiển chiếc xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Có biểu hiện say xỉn nên đã ra tín hiệu dừng để kiểm tra.
Lúc này người đàn ông không chấp hành và lao thẳng xe máy vào xe mô tô công vụ của tổ tuần tra.
Sau khi lăng mạ chửi bới tổ tuần tra, người đàn ông này bỏ lại chiếc xe máy rồi đi về.
Khoảng 30 phút sau, đối tượng này điều khiển xe máy cày đến chốt kiểm soát của tổ cảnh sát giao thông.
Và dùng cây dựa lao đến tấn công, chém liên tục vào các cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ.
Lực lượng của tổ tuần tra đã khống chế đối tượng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên là Y Cru Eban, 33 tuổi, trú tại xã Cư Xuê, huyện Cư Mờ Ga.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở đối với Y Cru là 1,574 mg trên lít khí thở.
Vượt quá mức cho phép rất nhiều.
Và rất may vụ việc đã được các cán bộ chiến sĩ cử tổ tuần tra kịp thời né tránh nên không ai bị thương.
Hiện công an huyện Cư Mờ Ga đang củng cố hồ sơ để khởi tố bắt tạm giam Y Krư Eban về tội chống người thi hành công vụ.
Tiếp tục với thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị.
Sau 8 ngày làm việc nghiêm túc, khẩn trương, dân chủ với ý thức trách nhiệm cao trước Đảng và nhân dân.
Sáng nay ngày 1 tháng 2, tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng đã bế mạc và thành công tốt đẹp.
Phiên bế mạc đại hội có đầy đủ các đồng chí trong đoàn chủ tịch đại hội.
Cùng tham dự có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các đồng chí nguyên Ủy viên Trung ương Đảng từ khóa 3 đến khóa 7.
Các đồng chí ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12.
Đại diện các mẹ Việt Nam anh hùng, nhân sĩ, trí thức, văn nghệ sĩ, chức sắc tôn giáo tiêu biểu.
Thanh niên tiêu biểu đại diện cho thế hệ trẻ Việt Nam.
Các vị đại sứ, đại diện và trưởng đại diện các tổ chức quốc tế tại Việt Nam.
Thay mặt đoàn Chủ tịch Đại hội, đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Quốc hội điều khiển phiên họp.
Thay mặt Đoàn thư ký đại hội, đồng chí Nguyễn Thanh Hải, Ủy viên Đoàn thư ký.
Đọc danh sách các chính đảng, tổ chức và bạn bè quốc tế gửi thư, điện chúc mừng đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Tại phiên bế mạc, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, Ủy viên Đoàn Thư ký Đại hội.
Báo cáo kết quả biểu quyết một số nội dung trong các văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Thay mặt Đoàn Chủ tịch Đại hội, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Báo cáo kết quả bầu Bộ Chính trị, Tổng Bí thư, Ban Bí thư, Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 13.
Đại hội đã bầu Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 gồm 200 đồng chí.
Trong đó có 180 ủy viên chính thức, 20 ủy viên dự khuyết.
Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 đã họp hội nghị lần thứ nhất, bầu Bộ Chính trị gồm 18 đồng chí.
Trong không khí tưng bừng phấn khởi, Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã ra mắt đại hội.
Đại hội nhiệt liệt chúc mừng đồng chí Nguyễn Phú Trọng tiếp tục được tín nhiệm bầu giữ trọng trách Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Và các đồng chí được bầu vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng khóa 13.
Thay mặt Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cảm ơn đại hội.
Giao cho các đồng chí trọng trách hết sức lớn lao nhưng vô cùng vinh dự.
Phát biểu bế mạc đại hội, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
Đại hội biểu thị sự thống nhất ý chí và quyết tâm mạnh mẽ của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta trong thời kỳ mới.
Thực hiện bằng được mục tiêu phát triển tổng quát đã nêu trong báo cáo chính trị.
Nâng cao năng lực lãnh đạo, năng lực cầm quyền và sức chiến đấu của Đảng, xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh toàn diện.
Củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước, chế độ xã hội chủ nghĩa.
Khơi dậy khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc, phát huy ý chí và sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Kết hợp với sức mạnh thời đại, đẩy mạnh toàn diện đồng bộ công cuộc đổi mới, công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Bảo vệ vững chắc Tổ quốc, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, phấn đấu đến giữa thế kỷ 21, nước ta trở thành nước phát triển theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Đại hội khẳng định Đảng ta tiếp tục kiên định chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, không ngừng vận dụng và phát triển sáng tạo phù hợp với thực tiễn Việt Nam trong từng giai đoạn.
Kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, đường lối đổi mới vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Đồng thời nhấn mạnh, Đảng phải tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, tiếp tục nâng cao bản lĩnh, năng lực lãnh đạo cầm quyền trong hoạch định và thực hiện đường lối chính sách phù hợp với thực tiễn Việt Nam và xu hướng phát triển của thời đại.
Kịp thời thể chế, cụ thể hóa, triển khai thực hiện đúng đắn hiệu quả chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, khắc phục sự yếu kém trong lãnh đạo chỉ đạo, tổ chức thực hiện.
Nâng cao lập trường, bản lĩnh chính trị, trình độ, trí tuệ, tính chiến đấu của cấp ủy tổ chức đảng và của mỗi cán bộ đảng viên.
Trước hết là cán bộ lãnh đạo, quản lý chủ chốt các cấp, cán bộ cấp chiến lược, giữ vững bản chất giai cấp công nhân của Đảng, thực hiện nghiêm các nguyên tắc, cơ chế, quy định của Đảng, thực hành dân chủ gắn liền với tăng cường kỷ luật, kỷ cương của Đảng.
Đại hội đã tiến hành nghiêm túc, đúng điều lệ Đảng, sáng suốt lựa chọn và bầu các đồng chí đủ tiêu chuẩn, xứng đáng vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, gồm 180 đồng chí Ủy viên Trung ương chính thức và 20 đồng chí Ủy viên Trung ương dự khuyết.
Đại hội đã giao trọng trách cho Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, lãnh đạo toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội. Nhận rõ trách nhiệm to lớn trước Đảng, trước nhân dân và đất nước.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 nguyện đoàn kết một lòng, toàn tâm toàn ý phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, không ngừng tu dưỡng rèn luyện, nâng cao năng lực, trình độ, bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức theo tấm gương Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Phát huy trí tuệ, đem hết sức mình cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân phấn đấu thực hiện thắng lợi những mục tiêu, nhiệm vụ to lớn đã được đại hội xác định.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, thành công rất tốt đẹp của Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng sẽ cổ vũ mạnh mẽ toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta tiếp tục vượt qua mọi khó khăn thách thức, tranh thủ thời cơ thuận lợi, phấn đấu sớm đưa nước ta trở thành một nước phát triển có thu nhập cao theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đề nghị ngay sau đại hội, tất cả các cấp ủy, tổ chức Đảng cần tập trung làm tốt việc phổ biến, tuyên truyền sâu rộng trong toàn Đảng, toàn dân, toàn quân về kết quả đại hội, Đại hội nhiệt liệt hoan nghênh và chân thành cảm ơn các cơ quan thông tấn báo công YouTube, người lao động, các cơ quan và giới nhiều vũ trang đã tận tụy làm tốt công tác tuyên truyền. nghiên cứu quán triệt sâu sắc nghị quyết và các văn kiện đại hội, khẩn trương xây dựng, triển khai chương trình, kế hoạch hành động, phát động phong trào thi đua yêu nước sâu rộng, tinh thần đổi mới sáng tạo, vượt qua khó khăn thách thức để sớm đưa nghị quyết đại hội vào cuộc sống. Thành công rất Kính thưa đại hội.
Đại hội kêu gọi toàn Đảng, toàn dân, toàn quân, đồng bào ta ở trong nước cũng như ở nước ngoài hãy phát huy cao độ tinh thần yêu nước, ý chí tự lực tự cường, sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, Đại hội social economic of 2021 quốc lần thứ 13 của Đảng và nhà tiếp tục ra sức thi đua thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội với tinh thần năm sau phải tốt hơn năm trước, nhiệm kỳ khóa 13 phải tốt hơn nhiệm kỳ khóa.